Vào trưa ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo thêm 34 ca dương tính mới trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 4 trường hợp mắc bệnh thứ phát từ các ca F phát hiện qua sàng lọc người ho sốt.
Bảy trường hợp liên quan đến chùm ca bệnh tại nhà thuốc Đức Tâm, quận Đống Đa.
Một trường hợp liên quan chùm ca bệnh phường Tân Mai, quận Hoàng Mai.
Một trường hợp liên quan chùm ca bệnh B6 Trại Găng, quận Hai Bà Trưng.
Và một trường hợp liên quan đến chùm ca bệnh Bùi Thị Xuân, quận Hai Bà Trưng.
10 trường hợp mắc mới tại huyện Thạch Thất là các trường hợp mắc bệnh thứ phát từ các F0 phát hiện qua sàng lọc người ho sốt.
Như vậy là tính từ 8 giờ 30 phút cho tới 13 giờ trưa ngày hôm nay, Hà Nội đã công bố 51 ca dương tính.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 605 ca.